Thưa quý vị, ngày 11 tháng 4 năm 2024, tại cuộc họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao, trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam.
Về nội dung báo cáo của các cơ quan Liên Hợp Quốc tại Việt Nam theo cơ chế rà soát định kỳ phổ quát chu kỳ thứ tư.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Đoàn Khắc Việt đã có phần nêu rõ ý kiến.
Liên quan tới phản ứng của Việt Nam trước nội dung báo cáo theo cơ chế rà soát định kỳ phổ quát UPR chu kỳ 4 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Đoàn Khắc Việt khẳng định.
Chúng tôi rất thất vọng trước việc mặc dù có sự hiện diện đầy đủ tại Việt Nam và quan hệ hợp tác lâu dài toàn diện với các cái ban bộ ngành địa phương của Việt Nam, nhưng cái báo cáo riêng của cơ quan Liên Hợp Quốc tại Việt Nam theo cơ chế rà soát định kỳ phổ quát UPR chu kỳ 4 có nhiều nội dung sai sự thật, không được kiểm chứng, cùng nhiều đánh giá không khách quan, không cân bằng, không phản ánh chính xác và đầy đủ tình hình, nỗ lực cũng như thành tựu của Việt Nam trong bảo vệ và thúc đẩy quyền con người.
Trong thời gian qua thì cái quá trình xây dựng báo cáo quốc gia UPR chu kỳ 4 của Việt Nam đã được tiến hành một cách nghiêm túc, toàn diện và có sự tham gia đầy đủ của các bên liên quan cũng như các cơ quan Liên Hợp Quốc tại Việt Nam. Tuy nhiên thì báo cáo riêng của cơ quan Liên Hợp Quốc đã không được xây dựng một cách minh bạch, tương xứng với những thiện chí hợp tác và quá trình xây dựng báo cáo quốc gia của Việt Nam, hoàn toàn không thể hiện đúng tinh thần và thực tiễn hợp tác giữa Việt Nam và Liên Hợp Quốc, các ưu tiên hợp tác mà Việt Nam và các cơ quan phát triển Liên Hợp Quốc đã nhất trí.
Chúng tôi cho rằng trong tương lai thì các cái hoạt động của hợp tác giữa Việt Nam và các cái cơ quan phát triển của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Cần được triển khai phù hợp với chức năng nhiệm vụ của các cơ quan liên quan cũng như các nhu cầu ưu tiên của Việt Nam.
Cũng tại buổi họp báo, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước ta trong thời gian tới.